Chuyển sang những tin tức khác, khoảng 10 giờ 30 phút ngày hôm qua 20 tháng 8, có một nhóm đối tượng đi ô tô, xe máy đã dùng súng và dao kiếm tới gây gổ, đập phá tài sản tại nhà anh Trịnh Ngọc Đỉnh, 45 tuổi, ở thôn Yên Khang, xã Quảng Yên, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện công an huyện Quảng Sương đang tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng để điều tra làm rõ, truy bắt các đối tượng.
Nhóm này đã dùng súng bắn anh Trịnh Ngọc Thành, 36 tuổi, em trai của anh Đỉnh bị thương ở đùi. Sau khi gây án, các đối tượng đi xe ô tô Camry màu đen và có nhiều xe máy di chuyển về hướng thành phố Thanh Hóa.
Ngay sau khi nhóm đối tượng rút đi, gia đình anh Đỉnh đã đưa anh Thành đi cấp cứu, đồng thời báo cáo với cơ quan công an.
Qua khám nghiệm, cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ vỏ đạn và một số hung khí khác, hai xe ô tô để phía trước nhà anh Đỉnh bị vỡ kính và móc một số chỗ.
Bước đầu anh Đỉnh trình báo anh không có mâu thuẫn gì với nhóm người trên.
Đồng thời cung cấp cho cơ quan công an dữ liệu camera quay được.
Bên cạnh đó, anh Đỉnh cũng nhận ra một số đối tượng có quen biết với anh tham gia trong nhóm trên.